Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Cho đến thời điểm này, đây là đạo luật đầu tiên về hỗ trợ của nhà nước đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Một cấu phần ngày càng trở nên quan trọng đối với nền kinh tế.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, theo đánh giá của chính phủ, các chính sách hỗ trợ quy định tại luật vẫn chưa thực sự đi vào cuộc sống.
Cần có những giải pháp đồng bộ để hỗ trợ doanh nghiệp một cách thiết thực.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký chỉ thị số 27 về một số giải pháp cấp bách tăng cường công tác quản lý đối với hoạt động nhập khẩu.
Và sử dụng phế liệu nhập khẩu làm nguyên liệu sản xuất.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chịu trách nhiệm trước Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ trong công tác quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường đối với hoạt động nhập khẩu.
Và sử dụng phế liệu làm nguyên liệu sản xuất.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường không cấp mới giấy xác nhận.
Không gia hạn giấy xác nhận đối với đơn vị nhận ủy thác nhập khẩu phế liệu.
Chỉ xem xét cấp mới, cấp lại giấy xác nhận đủ điều kiện về bảo vệ môi trường trong nhập khẩu phế liệu.
Làm nguyên liệu sản xuất đối với đơn vị nhập khẩu phế liệu để sử dụng trực tiếp làm nguyên liệu sản xuất.
Khi chứng minh được nhu cầu và năng lực sử dụng phế liệu.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính chỉ đạo cơ quan hải quan tập trung lực lượng cho thông quan nhanh.
Các lô hàng phế liệu nhập khẩu của tổ chức cá nhân đã có giấy chứng nhận, giấy xác nhận đủ điều kiện.
Bảo vệ môi trường trong nhập khẩu làm nguyên liệu sản xuất, còn hiệu lực và hạn ngạch nhập khẩu.
Đồng thời áp dụng các biện pháp ngăn chặn từ xa các lô hàng phế liệu nhập khẩu không đáp ứng các quy định của pháp luật Việt Nam.
Xét đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải và ý kiến của các bộ Tư pháp, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính.
Về việc báo cáo xem xét giải thể Hội đồng Quản lý Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ đồng ý về nguyên tắc việc giải thể Hội đồng Quản lý quỹ này sau 5 năm hoạt động.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đánh giá sau 5 năm hoạt động, vai trò của Hội đồng Quản lý Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương.
Có hạn chế, không bảo đảm hiệu quả như trước đây.
Bộ Tài chính thì đánh giá Văn phòng Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương đang sử dụng bộ máy của Bộ Giao thông Vận tải.
Để thực hiện công việc dẫn đến trồng chéo.
Ngoài ra, cơ quan này chưa có đủ nhân sự và năng lực để độc lập quản lý toàn bộ kinh phí bảo trì đường bộ hàng năm.
Chính vì vậy, Thủ tướng Chính phủ đồng ý về nguyên tắc việc giải thể hội đồng quản lý quỹ này.
Và giao cho các bộ ngành liên quan nghiên cứu, đề xuất phương án tổng thể về quỹ bảo trì đường bộ.
Bảo đảm phù hợp, thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành chỉ thị số 05 về việc tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu.
Trong chỉ thị số 05, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng triển khai đầy đủ.
Kịp thời các chỉ đạo của chính phủ, thống đốc về cơ cấu lại và xử lý nợ xấu.
Thống đốc cũng yêu cầu cơ quan này tăng cường thanh tra, giám sát việc thực hiện nghị quyết.
42, phương án cơ cấu lại gắn với xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng. VAMC tăng cường phòng chống ngăn ngừa vi phạm pháp luật.
Trong lĩnh vực tiền tệ, ngân hàng, bảo đảm an ninh, an toàn hoạt động ngân hàng, góp phần ổn định tiền tệ tài chính.
Trong tuần, Tổng cục Hải quan công bố số liệu thống kê sơ bộ mới nhất về tổng trị giá xuất khẩu.
Nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 9 năm 2018.
Từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8 năm 2018.
Theo đó, tổng trị giá xuất khẩu nhập khẩu hàng hóa trong kỳ thống kê trên đạt 19,56 tỷ đô la.
Giảm trên 19%, tương ứng giảm 4,62 tỷ đô la so với nửa cuối tháng 8 năm 2018.
Như vậy, tính từ đầu năm đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2018, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa cả nước đạt 331,57 tỷ đô la.
Tăng 14%, tương ứng tăng 40,64 tỷ đô la so với cùng kỳ năm hai.
Với kết quả trên, cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 9 năm 2018 có mức thặng dư 878 triệu đô la.
Đưa cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam từ đầu năm đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2018 tiếp tục thặng dư với mức 5,57 tỷ đô la.
Cho đến thời điểm này, đây là đạo luật đầu tiên về hỗ trợ của nhà nước đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa, một cấu phần ngày càng trở nên quan trọng.
Tạo lập và triển khai luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa thể hiện quyết tâm của chính phủ trong việc thực hiện các nghị quyết của Trung ương về phát triển kinh tế tư nhân.
Luật đã thể hiện những điểm khác biệt lớn với các cơ chế chính sách ưu tiên, ưu đãi đã ban hành trước đây với các chính sách cụ thể về sau đầu tư, thị trường, hỗ trợ tiêu thụ.
Thể hiện rõ ý nghĩa và chủ trương hỗ trợ doanh nghiệp một cách thiết thực.
Tuy nhiên đến thời điểm này.
Theo đánh giá của chính phủ, các chính sách hỗ trợ quy định tại luật vẫn chưa thực sự đi vào cuộc sống.
Có vấn đề hiện tại là doanh nghiệp thì dường như là có cái nhu cầu hỗ trợ rất là nhiều.
Nhưng khi họ có đề nghị họ trong việc là định rõ nhu cầu của họ trong lĩnh vực nào thì cũng sẽ dễ bị rơi vào chung chung.
Ngoài ra thì nó có vấn đề ở chỗ là trong một cái khối lượng mà lực lượng hỗ trợ như thế thì luôn luôn có cái sự so sánh.
Và luôn luôn có cái việc là doanh nghiệp như vậy chúng tôi thì có nhận được hỗ trợ.
Đặc biệt là hỗ trợ tài chính hay không.
Ngoài ra thì có một vấn đề khác như là các đại biểu họ cũng có nói, tức là các cơ quan bộ ngành cũng cần đẩy mạnh cái tiến độ ban hành các văn bản hướng dẫn.
Bên cạnh đó, việc triển khai thực hiện cụ thể tại các địa phương vẫn chưa đồng đều.
Nhiều hộ kinh doanh vẫn còn tâm lý chưa sẵn sàng chuyển đổi thành doanh nghiệp do lo ngại cũng như việc tiếp cận với các chính sách pháp luật của doanh nghiệp.
Các văn bản hướng dẫn còn hạn chế.
Chúng tôi sẽ cố gắng sẽ tập trung toàn bộ các cơ chế chính sách hỗ trợ doanh nghiệp vừa nhỏ của tất cả các bộ ngành của trung ương.
Tập hợp thành một bộ hướng dẫn cụ thể và gửi để cho các bộ, các chính quyền địa phương có thể áp dụng một cách đồng bộ, kịp thời.
Để hướng dẫn cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong quá trình mà họ đăng ký thành lập rồi tổ chức triển khai hoạt động.
Cũng như là thực hiện các nghĩa vụ thuế, nghĩa vụ về tài chính đối với nhà nước.
Để triển khai luật, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ có những giải pháp khuyến khích các hộ kinh doanh chuyển đổi lên doanh nghiệp.
Tuyên truyền để các doanh nghiệp tiếp cận được thông tin một cách rõ ràng, giúp các doanh nghiệp tận dụng cơ hội đi sâu vào khai thác.
Tạo giá trị gia tăng và nâng tầm các chuỗi giá trị.
Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam, tín dụng cho lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn, nông dân là lĩnh vực hoạt động chủ yếu.
Và chiếm tỷ trọng tới 94% tổng dư nợ tín dụng, đạt hơn 171.300 tỷ đồng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cho biết cơ cấu dư nợ tập trung chủ yếu là hộ gia đình, cá nhân.
Với mục đích chính là hỗ trợ sản xuất kinh doanh với số dư hơn 120.400 tỷ đồng.
Khả năng trả nợ của người vay, chất lượng tín dụng chính sách không ngừng được nâng cao.
Theo đó, nợ quá hạn giảm dần từ 13,75% khi nhận bàn giao vào năm 2002.
Xuống còn 0,44% vào thời điểm 31 tháng 7 năm 2018.
Để việc triển khai cho vay tín dụng chính sách trong lĩnh vực tam nông đạt hiệu quả cao hơn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đề nghị các ủy ban của Quốc hội tiếp tục quan tâm.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát hoạt động tín dụng chính sách.
Bảo đảm nguồn vốn đến đúng đối tượng thụ hưởng và phát huy được hiệu quả.
Nhằm giải quyết tình trạng sốt đất, ngăn chặn kịp thời tình trạng bong bóng bất động sản.
Có khả năng xảy ra trên địa bàn, Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có công văn chỉ đạo các sở ngành liên quan.
Ra soát, sàng lọc các đối tượng cung cấp thông tin sai lệch về các dự án nhà đất để ngăn chặn xử lý theo quy định.
Theo đó, Sở Xây dựng được giao nhiệm vụ chủ trì phối hợp với Sở Tài nguyên Môi trường cùng các đơn vị liên quan.
Như Ủy ban nhân dân quận, huyện, các chủ đầu tư tiếp tục công khai minh bạch thông tin về tiến độ dự án bất động sản.
Công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị, tăng cường quản lý việc tách thửa đất trên địa bàn, đảm bảo đúng mục đích sử dụng.
Lực lượng công an phối hợp với Ủy ban nhân dân quận, huyện kiểm tra giả soát, sàng lọc các đối tượng cung cấp thông tin sai lệch.
Về các dự án bất động sản, dự án hạ tầng kỹ thuật đô thị hoặc có dấu hiệu lừa đảo trong việc môi giới giao dịch bất động sản.
Để xử lý theo quy định, sớm ngăn chặn cơn sốt nhà đất có thể xảy ra.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Bộ Tài chính về việc kiến nghị bảo trì, sửa chữa đường băng sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Dự kiến cần gần 4.500 tỷ đồng để thực hiện nâng cấp các hạng mục trên.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, do khai thác vượt tần suất và thiết kế, đường băng 07L, 25R của sân bay Tân Sơn Nhất đã xuất hiện nhiều rạn nứt.
Mặt đường bê tông nhựa bị biến dạng, hằn vệt bánh xe theo vệt lăn của càng máy bay.
Tương tự, đường băng 1B của sân bay Nội Bài có nhiều điểm bị bong bật, nứt vỡ tấm bê tông xi măng, khe có giãn bong vật liệu chèn khe, một số tấm bê tông xi măng bị lún.
Mặc dù xuống cấp, hệ thống sân đường khu bay tại Nội Bài và Tân Sơn Nhất phải tiếp tục khai thác vượt tải.
Việc bảo trì sửa chữa là rất cần thiết và vô cùng cấp bách do các hư hỏng nặng nề tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn bay.
Cuối năm 2008, Hà Nội có 2,2 triệu phương tiện.
Trong đó có 185.000 ô tô, nhưng chỉ sau 10 năm phát triển thì con số này tính đến hết năm 2017 đã là 6 triệu phương tiện, tăng gần 3 lần.
Trong số các phương tiện thì ô tô có hơn 540.000 xe, xe máy có hơn 5,4 triệu xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, trong 8 tháng của năm 2018 đã làm đăng ký và cấp biển số mới cho hơn 218.000 phương tiện.
Trong đó có hơn 38 ô tô, 170 xe máy.
Tính trung bình mỗi tháng, Hà Nội có thêm 27.000 ô tô, xe máy, xe đạp điện được cấp biển số. Đó là chưa kể đến 1,2 triệu phương tiện từ ngoại thành vào Hà Nội tham gia giao thông.
Thưa quý vị, sau 7 năm chờ đợi và nhiều lần lỗi hẹn về đích, đường sắt Cát Linh Hà Đông đã chính thức được đưa vào vận hành chạy thử toàn tuyến.
Thời gian chạy thử tàu trung bình kéo dài từ 3 đến 6 tháng.
Mặc dù chưa đưa ra thời điểm chính thức chạy tàu khai thác thương mại, nhưng lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu.
Phải hoàn thành toàn bộ dự án trong quý I năm 2019.
Tổng thầu Trung Quốc vận hành thử 5 đoàn tàu chạy liên tục dọc trên chính tuyến ở cả hai chiều để căn chỉnh trên toàn bộ hệ thống.
Mỗi đoàn tàu chạy cách nhau 10 tới 12 phút và vận hành qua hệ thống điều khiển tự động.
Trong ngày chạy thử đầu tiên có sự tham gia của Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông.
Trưởng ban quản lý dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông Vũ Hồng Phương, Tổng thầu Trung Quốc và các phóng viên báo đài để đưa tin về sự kiện này.
Những người tham dự đã dành 30 phút để đi trên hành trình dài 13,1 km từ ga Yên Nghĩa Hà Đông đến ga Cát Linh.
Mỗi ga dừng lại một phút và chỉ được xuống tham quan ba ga ở Yên Nghĩa, Văn Quán, Cát Linh trong lần vận hành thử này.
Trong thời gian đầu, công tác vận hành thử nghiệm toàn bộ do nhân sự của tổng thầu Trung Quốc thực hiện.
Quá trình vận hành thử dự án được thực hiện theo chu trình từ đơn giản đến phức tạp.
Hoạt động và kết quả vận hành thử có sự giám sát đánh giá của liên danh tư vấn độc lập APaver Certified.
Vừa qua, ba tuyến ống dẫn nước dài hơn 1.000 mét đã được hạ thủy thành công xuống lòng sông Đuống.
Đây là một trong những hạng mục thi công quan trọng nhất của giai đoạn 1 dự án nhà máy nước mặt sông Đuống.
Dự án cung cấp nước sạch có quy mô lớn nhất miền Bắc để kịp khánh thành và cấp nước cho người dân Hà Nội.
Vào đúng dịp kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Đây là công trình đầu tiên tại Việt Nam thực hiện kỹ thuật đánh chìm đường ống cỡ lớn với 3 tuyến ống HDPE dẫn nước.
Đường kính 1.000 mm.
Tổng chiều dài hơn 1.000 mét.
Trong đó, mỗi ống dài hơn 300 mét đã được hạ thủy thành công xuống lòng sông Đuống.
Toàn bộ quá trình thi công được tiến hành hết sức cẩn trọng, chính xác, bảo đảm đường ống không thể bị vỡ hoặc rò rỉ.
Với những nỗ lực trên, dự án nhà máy nước mặt sông Đuống, công trình cấp nước sạch trọng điểm của Hà Nội.
Sẽ được hoàn thành để chào mừng kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô.
Khi đi vào vận hành, nhà máy sẽ bảo đảm cung cấp đủ nguồn nước sạch cho 1/3 dân số Hà Nội.
Và dần thay thế nguồn nước ngầm đang có nguy cơ ô nhiễm cao. Bình thường chúng tôi sẽ làm chỉ tăng thêm giờ thôi, nhưng mà sau cái thời gian này chúng tôi sẽ yêu cầu các nhà thầu làm 3 ca để làm sao đảm bảo sức khỏe cho công nhân viên.
Cho những người lao động của mình và đồng thời cũng là đảm bảo được cái tiến độ thi công của chúng tôi.
Làm sao đó để đúng ngày mùng 10 tháng 10 chúng tôi phát nước đầu tiên.
Theo thiết kế, các tuyến ống dẫn nước từ nhà máy nước sạch tới khu vực dân cư phải vượt qua ba con sông.
Trong đó có hai sông lớn là sông Hồng và sông Đuống đều được thi công bằng phương pháp đánh chìm qua sông.
Để không làm ảnh hưởng đến việc lưu thông của các phương tiện vận tải thủy.
Sông Đuống.
Như các bạn đã biết được là mực nước rất là sâu, đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là dòng chảy rất là tốc độ rất là cao.
Và đặc biệt là cái tiến độ của dự án thì chúng tôi bắt buộc phải thi công vào cái mùa lũ.
Và rất may cho ban quản lý dự án là đến thời điểm trong cái giai đoạn vừa rồi là vừa mới kết thúc các cái cơn bão.
Cho nên rằng là cái tốc độ của dòng chảy nó đã nằm ở trong cái phạm vi mà chúng tôi đã kiểm soát được.
Dự án hiện đang trong giai đoạn gấp rút hoàn thành thi.
Công xây dựng các hạng mục nhà máy nước và tuyến ống truyền dẫn.
Dự kiến sẽ tiến hành chạy thử, xúc xả vào tháng 9 năm 2020.
Và phát nước thương mại chính thức vào lễ kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại vào 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 thứ tư, 10 giờ 30 thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.